Chiều tối ngày 26 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Ra ban trực tuyến về tình hình dịch bệnh diễn biến trên địa bàn.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ trì đầu cầu Thành ủy.
Với tinh thần quyết liệt ngăn chặn Covid-19 lây lan, thành phố sẽ xử lý nghiêm quận huyện.
Nếu để xảy ra việc tập trung trên 20 người.
Ngành y tế có biện pháp cách ly nhân viên y tế, bác sĩ.
Làm việc tại cơ sở chăm sóc điều trị bệnh nhân, bảo đảm xét nghiệm 5.000 mẫu trên một ngày.
Hạn chế chuyến bay quốc nội đến thành phố, kiểm soát chặt tuyến đường sắt vào thành phố.
Tại buổi giao ban, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chỉ đạo toàn đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Với tinh thần tự giác chung tay chống giặc Covid-19, phát huy sức mạnh văn hóa người Việt.
Tự giác thực hiện biện pháp tự bảo vệ mình, gia đình, cơ quan, địa phương.
Sống tiết kiệm hơn, tạo điều kiện không lây bệnh cho người khác.
Một nửa thu nhập tăng thêm của cán bộ, công chức để hỗ trợ người lao động.
Công nhân lao động mất việc làm do Covid-19.